Hướng tới mục tiêu đưa người dân tiếp cận bảo hiểm nhanh chóng, minh bạch và an toàn, phòng tránh các rủi ro.
Vừa qua, nhà sáng lập ứng dụng Lian, bà Đỗ Thị Kim Liên, lãnh sự danh dự Nam Phi tại tp Hcm.
Đã công bố ra mắt ứng dụng công nghệ bảo hiểm tự động đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện nay, để có thể thanh toán bảo hiểm, người mua cần rất nhiều giấy tờ để xác minh tỷ lệ bồi thường.
Để chi trả cho phù hợp với các điều kiện của hợp đồng bảo hiểm.
Tuy nhiên, với ứng dụng bảo hiểm tự động này, chỉ trong một phút, khách hàng có thể hoàn tất đăng ký.
Và việc bồi thường bảo hiểm khi gặp các sự cố, rủi ro cũng hoàn toàn tự động.
Với thời gian thanh toán chỉ trong 30 giây kể từ khi nhận đủ hồ sơ, tất cả chỉ cần thực hiện qua ứng dụng.
Ví dụ như khi xảy ra sự cố cháy, chỉ cần có xác nhận của công an phường về sự cố cháy kèm theo hình ảnh.
Ngay lập tức, ứng dụng sẽ tiến hành xác minh chi trả và trong vòng 30 giây.
Tiền sẽ gửi về tài khoản của khách hàng với chi phí cạnh tranh và bảo mật thông tin cao.
Ứng dụng Lian được thiết kế tương thích trên nền tảng hệ điều hành Android và iOS.